Hai đối tượng gồm Điền Đức Huy và Phùng Tấn Thành vừa bị công an quận 12 thành phố Hồ Chí Minh bắt giữ để điều tra về hành vi cướp giật tài sản.
Đây là hai nghi can cướp giật chiếc điện thoại iPhone 12 của một thanh niên quê ở tỉnh Nghệ An trên đường Nguyễn Văn Quá, phường Đông Hưng Thuận, quận 12, khiến nạn nhân gặp tai nạn và tử vong.
Tối ngày 27 tháng 4, người dân phát hiện nam thanh niên trẻ tuổi hô cướp chạy xe máy biển số tỉnh Nghệ An đuổi theo hai thanh niên khác với tốc độ cao theo hướng từ đường Trường Chinh về chợ Cầu.
Khi chạy đến trước số nhà 539A đường Nguyễn Văn Quá, phường Đông Hưng Thuận, quận 12, tp Hồ Chí Minh, thanh niên này bị hai đối tượng ép sát.
Trong quá trình phản kháng, nam thanh niên ngã xuống đường và tử vong tại chỗ.
Tại hiện trường, xe máy của nạn nhân trượt dài một đoạn khoảng 15 mét rồi va trúng vào một xe ô tô chạy ngược chiều.
Thi thể của nạn nhân nằm cách xe máy khoảng chừng 15 m.
Nhanh chóng vào cuộc điều tra, lực lượng công an đã bắt giữ được hai nghi phạm gây ra vụ cướp giật là Huy và Thành.